Trong khuôn khổ của tuần lễ thiết kế Việt Nam 2020, Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam phối hợp với nhiều đối tác chuyên ngành tổ chức buổi tọa đàm Thiết kế tái sinh và nghề thủ công Việt Nam.
Buổi tọa đàm góp phần thay đổi tư duy sử dụng vật liệu ở mức độ tiết kiệm, bền vững và tối ưu, dựa trên các loại vật liệu sẵn có cùng các chuyên gia phân tích tính khả thi.
Thiết kế tái sinh, gỗ tái sinh, thiết kế và phát triển ngành sơn mài hay thiết kế gốm từ các giá trị truyền thống là nội dung của buổi tọa đàm hôm nay.
Tái sinh không phải là một khái niệm xa lạ trong thiết kế.
Từ khi có trong đầu trí tưởng tượng, con người đã luôn mơ ước có thể làm mới lại, làm tốt đẹp hơn những giá trị đã cũ và thúc đẩy quá trình phát triển bền vững trong mọi ngành nghề mà ở đó có liên quan đến việc khai thác nguồn tài nguyên thiên nhiên, tác động lên môi trường sống của con người.
các nhà thiết kế mong muốn
Mong muốn đem lại cho xã hội sau đại dịch những tác phẩm thú vị có tính cổ động và những sản phẩm có khả năng ứng dụng cụ thể trong cuộc sống.